Thông tin từ Bộ Y tế, trong ngày hôm nay, nước ta có 1.755 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính từ 6 giờ cho đến 19 giờ ngày hôm nay có 3.552 ca mắc mới COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 7.531 ca.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đứng đầu về số ca mắc mới là 4.555 ca, tiếp theo là Bình Dương 1.249 ca.
Về tiến trình tiêm chủng, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 4,5 triệu liều.
Và Việt Nam đã tiếp nhận thêm hơn 3 triệu liều vaccine Moderna do chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ thông qua cơ chế COVAX.
Trong đó gần 1,5 triệu liều đã được chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh vào tối qua 24 tháng 7.
Và hơn 1,5 triệu liều sẽ về đến Hà Nội trong tối ngày hôm nay.